Ngày 20 tháng 3, đoàn công tác của Bộ Quốc phòng do Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Ủy viên Trung mương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn làm việc với lãnh đạo tỉnh và kiểm tra.
Chỉ đạo công tác chuẩn bị cho chương trình giao lưu hữu nghị quốc phòng biên giới Việt Nam Trung Quốc lần thứ 5 tại tỉnh Cao Bằng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Biểu dương sự nỗ lực cố gắng của lực lượng bộ đội biên phòng quân khu 1, chính quyền và nhân dân tỉnh Cao Bằng.
Trong công tác chuẩn bị cho chương trình giao lưu hữu nghị, đồng thời giao cho Cục Đối ngoại Bộ Quốc phòng trao đổi.
Thống nhất với nước bạn về chương trình diễn tập, chuẩn bị nội dung hội nghị sơ kết 5 năm giữa huyện Phục Hòa Việt Nam, Long Châu Trung Quốc.
Chuẩn bị làm tốt chương trình quân dân y kết hợp và các nội dung dự kiến sẽ diễn ra trong chương trình.
Các cục liên quan hỗ trợ các thiết bị giám sát an ninh điện tử tại khu vực thác Bản Giốc, Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng tiếp tục phối hợp chỉ đạo.
Thực hiện tốt công tác chuẩn bị phục vụ cho chương trình, chuẩn bị tốt cơ sở hạ tầng, hoàn thành các công trình đảm bảo chất lượng, tiến độ.
Nhân dịp này, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng đã tặng quà cho cán bộ.
Công nhân công ty cổ phần đầu tư và xây lắp Trường Thành, Lữ đoàn 575, Bộ Quốc phòng và huyện ủy huyện Phục Hòa.